Nội dung chi tiết, thưa quý vị và các bạn, cập nhật thông tin mới nhất về cơn bão số 1 vào hồi 5 giờ ngày hôm nay 24 tháng 6.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 107,1 độ Kinh Đông, cách bờ biển Quảng Ninh, Thái Bình khoảng 70 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là khoảng từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 6 giờ vừa qua, bão số 1 hầu như ít dịch chuyển và mạnh lên cấp 9, giật mạnh cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió giật mạnh cấp 11, 12, ở đảo Cô Tô có gió giật mạnh cấp 9.
Ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Ở ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Nam Định, khu vực Bắc Trung Bộ đã có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Và còn có khả.
Năng mạnh thêm trước khi đi vào đất liền.
Đến 16 giờ ngày hôm nay 24 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 106,4 độ Kinh Đông, trên đất liền Quảng Ninh, Thái Bình.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là khoảng từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Vân Đồn, Cát Hải, có gió mạnh cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua.
Cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, 13, biển động rất mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Khu vực ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ có gió giật cấp 7, cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 6 ở phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trên hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lên ở thượng lưu từ 3 đến 6 m, ở hạ lưu từ 2 đến 3 m.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ ống, lũ quét và sạt lở đất ở các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Phú Thọ, Tuyên Quang, Hà Giang.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp.
Một.
cấp độ rủi ro thiên tai cấp một hiện nay đang ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh quảng ninh hải phòng
Trong đó, ngay trong đêm qua, các địa phương đã ghi nhận những cơn mưa lớn.
Ban thường trực phòng chống lụt bão các địa phương đã lên mọi phương án về cơ sở vật chất cũng như mọi nguồn lực để đảm bảo an toàn cho người dân.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão Quảng Ninh.
Tính đến thời điểm 16 giờ chiều qua, toàn bộ trên 8.000 phương tiện tàu thuyền.
Trong đó có 312 phương tiện xa bờ, khoảng 10.000 lồng bè đã về đến nơi neo đậu tránh trú bão an toàn.
516 tàu du lịch cũng đã dừng hoạt động trên Vịnh Hạ Long.
Theo nhận định, các huyện miền Đông, trong đó Móng Cái sẽ là địa phương chịu ảnh hưởng lớn nhất của bão.
Đến nay, Móng Cái đã chủ động thực hiện phương châm 4 tại chỗ và 3 sẵn sàng.
Các lực lượng ứng cứu như quân đội, dân quân tự vệ, công an.
Túc trực thường xuyên với toàn bộ lực lượng, sẵn sàng ứng cứu khi cần thiết.
Trong khi đó.
Nhận định cơn bão số 1 có ảnh hưởng lớn trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Nhất là trong thời gian chính của vụ khai thác cá.
Các lực lượng chức năng tỉnh Hải Phòng đã khẩn trương thông tin, kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh bão an toàn.
Đến 19 giờ tối qua, 23 tháng 6, đã có hơn 4.000 phương tiện với hơn 11.400 lao động đã về nơi an toàn.
Từ 17 h ngày 23 tháng 6, Hải Phòng cũng đã tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách.
Trên các tuyến vận tải đường thủy nội địa, các tuyến phà sông biển.
Để đảm bảo ứng phó kịp thời trong bão.
Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão Hải Phòng yêu cầu các địa phương duy trì lực lượng 43.000 người.
Sẵn sàng ứng trực hộ đê, đặc biệt tại các tuyến đê sung yếu.
được dự báo nằm trong vùng ảnh hưởng.
Tỉnh Nam Định đến nay đã kêu gọi được hơn 1.800 phương tiện, tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Hiện còn một số tàu đang hoạt động ở ven bờ trong tỉnh và trong khu vực Nam Định, Thanh Hóa.
Cũng đều có liên lạc và đã nắm được vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão.
Để chủ động thoát ra khỏi hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Những thông tin và hình ảnh mới nhất về ảnh hưởng của cơn bão số 1.
Sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Tiếp theo là một số tin tức về an ninh trật tự.
Vào ngày hôm qua 23 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đã tiến hành bắt tạm giam 4 tháng đối với Danh Sông, chú ấp 4 xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong sinh hoạt hàng ngày, Danh Sông và vợ là Thị Kha, 31 tuổi.
Thường phát sinh mâu thuẫn và hay cự cãi.
Vào ngày 8 tháng 3, do bực tức, Sông nảy sinh ý định dùng xăng đốt vợ và buông lời đe dọa.
Thấy vợ vẫn không nghe, Sông đã hút xăng từ xe máy vào chai nhựa rồi tạt xăng vào người chị Kha.
Và bật lửa đốt. Rất may cháu Bền phát hiện nên thoát được ra ngoài kêu cứu.
Còn chị Kha tuy kịp nhảy xuống sông trước nhà nhưng đã bị bỏng nặng, tổn hại sức khỏe đến 75%.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trong 6 tháng đầu năm 2015, trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Đã xảy ra hơn 10 vụ trọng án giết người, hầu hết từ các mối quan hệ xã hội.
Trước tình hình tội phạm có những diễn biến phức tạp, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Bắc Giang không chỉ tập trung điều tra 100% các vụ trọng án.
Mà còn tham mưu cho cấp ủy Đảng địa phương có những biện pháp phòng ngừa tích cực.
30 phút ngày 28 tháng 3 năm 2015, đối tượng Đồng Quang Vinh.
Chú xã Nghĩa Hòa, huyện Lạng Giang, sau khi uống nhiều rượu ở đám cưới và quán karaoke về.
Đã sát hại anh Trần Văn Nhất, trú tại huyện Lạng Giang.
Nguyên nhân chính của vụ án là do đối tượng Vinh đã uống say, không làm chủ được hành vi của bản thân.
Sau 2 ngày vụ án xảy ra, đối tượng Đồng Quang Vinh đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội, Công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ. Khi uống rượu rồi em đi về đấy thì thấy có hai xe lạ bấm đèn, có người lao ra chửi và ném chai bia, em tức quá cầm dao đâm, không nghĩ là nó lại hậu quả như vậy. Nó suy nghĩ bây giờ việc em sai rồi, nhưng mà em cái sai của em nó là chỉ vì cái mâu thuẫn cá nhân, chỉ vì cái mâu thuẫn đột phát. Khi em uống rượu rồi say mà em hành động như vậy, nó mất đi người bạn, người anh em, và em lại phải gánh hậu quả như này.
Tiếp đó, ngày 29 tháng 4, đối tượng Đỗ Viết Mười ở thị trấn Nếnh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cũng vì không kiềm chế được bức xúc của bản thân.
Đã sát hại anh Lê Văn Cường, người cùng thôn, gây bức xúc trong nhân dân.
Và gần đây nhất, ngày 3 tháng 6 năm 2015, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Thị Thúy, chú xã Tân Lập, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án lại chính là chồng của Thúy, anh Nguyễn Văn Ba,
Tuổi. Phòng cảnh sát hình sự sẽ tập trung làm tốt công tác.
Cơ bản và xác định xây dựng các kế hoạch đấu tranh đối với các băng ổ nhóm tội phạm hoạt động chuyên nghiệp.
Không để tội phạm lộng hành.
Trong thời gian tới thì tập trung tham mưu cho giám đốc và các công an các huyện.
Làm sao làm tốt công tác phòng ngừa đối với tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Và một số loại tội phạm khác, đặc biệt là đối với cái băng.

Ba vụ án giết người được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an tỉnh Bắc Giang.
Điều tra làm rõ trong thời gian vừa qua.
Để ngăn chặn các vụ án giết người xảy ra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã tăng cường công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ và tham mưu cho cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Những biện pháp cấp bách, huy động hệ thống chính trị cùng vào cuộc và vận động người dân tố giác tội phạm.
Nhằm giảm thiểu các vụ trọng án trong thời gian tới.
Sáng qua tại Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra phiên tòa sơ thẩm xét xử 7 đối tượng về tội cướp giật tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Lưu Văn Lộc, Nguyễn Văn Tùng, Trần Văn Quy, Võ Trí Hiếu, Lê Hoàng Hải, Dương Hoàng Sang.
Đều không có nghề nghiệp ổn định, đã có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Sau khi ra tù, khoảng tháng 12 năm 2013 đến tháng 7 năm 2014, các đối tượng đã tụ tập nhau lại.
Dùng xe gắn máy làm phương tiện gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản khu vực quận 3, quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng Lê Hoàng Hải có hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Xét thấy hành vi của các bị cáo.
Đã xâm phạm tài sản của người khác, ảnh hưởng xấu đến trật tự xã hội.
Cần phải xử lý nghiêm để cải tạo giáo dục đối với bản thân người phạm tội.
Và răn đe phòng ngừa chung cho toàn xã hội.
Vì vậy, hội đồng xét xử tuyên Lưu Văn Lộc 7 năm tù, Nguyễn Văn Tùng 6 năm, Trần Văn Quy 5 năm.
Võ Trí Hiếu và Dương Hoàng Sang đồng 4 năm tù, Lê Hoàng Hải 3 năm, còn Nguyễn Văn Cường 1 năm tù treo.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt quả tang một ổ đánh bạc, xử lý 16 đối tượng, thu gần 29 triệu đồng.
Tại nhà của đối tượng Tô Ngọc Trung ở số 112/4 đường Y Ngông, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác đã bắt quả tang 16 đối tượng đang tụ tập thành hai sòng bài, đánh sóc đĩa và xí tố ăn tiền.
Nhóm này khai nhận Trung đã rủ đến đây tụ tập đánh bạc và Trung thu mỗi người từ 50 đến 100 ngàn đồng tiền sâu.
Còn sau mỗi ván ai thắng phải nộp cho Trung 50 đến 100 ngàn đồng.
Tổ công tác của đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã thu giữ trên hai chiếu bạc, gần 29 triệu đồng, tăng vật cùng một bộ bài tây, một bộ sóc đĩa.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự tên Trung và 10 đối tượng chính.
Để lập hồ sơ xử lý về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La cho biết tổ công tác thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, kinh tế, môi trường đã bắt quả tang một vụ mua bán vận chuyển lâm sản trái phép.
Tổ công tác liên ngành gồm công an huyện Phù Yên, công an xã Mường Bang và kiểm lâm huyện.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 33H 9708 do Bàn Văn Thắng sinh năm 1900.
Trú tại bản Suối Dinh, xã Mường Bang, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La, đang điều khiển.
Trên xe chở.
Khúc gỗ với khối lượng là 6 mét khối thuộc nhóm 4 và nhóm 5.
Quá trình kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số gỗ trên.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Tại cộng đồng, việc vận động người sử dụng ma túy tự nguyện đi cai nghiện diễn ra rất khó khăn.
Một phần bởi tâm lý lo ngại về hiệu quả cũng như sự thiếu thông tin về các chương trình cai nghiện.
Tại các trung tâm hiện nay.
Tuy nhiên, với mô hình cai nghiện tự nguyện đang được triển khai thí điểm tại Trung tâm Quản lý.
Sau cai nghiện ma túy số 1 thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội tp Hà Nội.
Người nghiện cũng như các bậc phụ huynh có con em sử dụng ma túy sẽ không còn coi việc cai nghiện là vấn đề nặng nề.
Bởi ở đó người nghiện ma túy được chăm sóc trong môi trường thân thiện, cởi mở.
Được hỗ trợ kinh phí, giáo dục tâm lý, lối sống và tư vấn việc làm.
Trung tâm quản lý sau cai nghiện ma túy số 1 thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những cơ sở đầu tiên trên địa bàn triển khai thí điểm mô hình cai nghiện tự nguyện.
Theo hướng mở cho người nghiện ma túy.
Sau hơn một tháng triển khai, trung tâm đã tiếp nhận và đang quản lý trên 180 học viên tham gia cai nghiện tự nguyện.
Với quan điểm hoàn toàn thay đổi, xem người nghiện là người bệnh.
Tại đây, các học viên đã được cắt cơn điều trị, phục hồi sức khỏe, giáo dục chuyên đề.
Được trang bị kỹ năng sống, các kiến thức pháp luật, nội quy quy chế.
Được tư vấn phòng chống tái nghiện và tham gia các hoạt động vui chơi giải trí thể thao.
Từ đó có thể ổn định tư tưởng và yên tâm cai nghiện. Từ cái thủ tục tiếp nhận giản tiện tối đa để người nghiện.
Và gia đình người nghiện cũng cảm thấy đến với trung tâm bằng những thủ tục rất đơn giản, không rườm rà, không ảnh hưởng đến vấn đề nhân thân của họ, không ảnh hưởng đến vấn đề danh dự bên ngoài, không ảnh hưởng đến vấn đề chính quyền nhiều để họ có thể tự nguyện đến cai nghiện giản tiện. Cái việc thứ hai nữa là trong quá trình tổ chức thực hiện thì kể cả thăm khám chăm sóc sức khỏe, chúng tôi.
Đã có những nghiên cứu, những cái rút kinh nghiệm từ cái phác đồ điều trị của Bộ Y tế để phù hợp với điều trị với từng người nghiện.
Từng loại thuốc họ nghiện, từng cái loại ma túy họ sử dụng.
Để mỗi người nghiện có một cái phác đồ điều trị chăm sóc riêng.
Nếu như trước đây, gia đình người nghiện phải đóng góp toàn bộ kinh phí cho quá trình cai nghiện tự nguyện.
Thì nay Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ kinh phí tiền ăn hàng tháng, tiền thuốc, xét nghiệm.
Tiền tư trang, hỗ trợ các hoạt động văn hóa thể thao cho các học viên trong quá trình điều trị từ 3 đến 6 tháng.
Đã từng cai nghiện rất nhiều lần nhưng không thành công.
Đối với những học viên này, một môi trường mới, thân thiện gần gũi, không còn khoảng cách.
Sẽ là nguồn động lực rất lớn để họ quyết tâm và cai nghiện hiệu quả.
Tôi đi tự nguyện 3 tháng về tôi có quyết tâm để làm sao mình làm lại thật tốt.
Để tiến tới là có một cái Tết năm 2016 này với gia đình thật trọn vẹn.
Nếu đúng ra tôi là 4 cái Tết là tôi không ăn Tết ở nhà rồi.
Chính vì điều đó thúc đẩy tôi khi tôi về được 72 ngày tôi đã chơi lại.
Mà tôi đã quyết định lên đây tự nguyện 3 tháng.
Tuy nhiên, thực tế tại nhiều địa bàn trên thành phố Hà Nội.
Công tác vận động đưa người nghiện ma túy đi cai nghiện còn nhiều khó khăn.
Đặc biệt là vấn đề giúp đỡ người nghiện có việc làm ổn định sau khi cai nghiện.
Trở về địa phương để ổn định cuộc sống, phòng chống tái nghiện.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ban chỉ đạo của phòng chống ma túy mại dâm ết của quận.
Đống Đa tiếp tục chỉ đạo ban chỉ đạo các phường và đặc biệt là các lực lượng công an.
Vẫn tiếp tục là tăng cường công tác vận động, tuyên truyền vận động.
Đến với lại các đối tượng là người nghiện để cho người ta tiếp tục hiểu rõ.
Những cái lợi ích của người ta đi cai nghiện tự nguyện.
Ngoài ra thì song song với công tác tuyên truyền.
Thì chúng tôi vẫn tiếp tục chỉ đạo các lực lượng công an.
Là triệt phá đấu tranh với các đường dây ổ nhóm.
Và đặc biệt là đối với các đối tượng mà buôn bán ma túy.
Hiện thành phố Hà Nội đang có rất nhiều mô hình các câu lạc bộ.
Lực lượng tình nguyện viên để giúp đỡ người nghiện sau cai.
Trở về địa phương tái hòa nhập cộng đồng.
Thời gian tới, các tổ chức chính quyền địa phương cần quan tâm hơn nữa.
Để duy trì và phát huy sâu rộng hiệu quả các câu lạc bộ này.
Từ đó góp phần nâng cao chất lượng công tác quản lý sau cai.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào sáng qua tại thành phố Nam Định, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp.
Với Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định tổ chức khai mạc triển lãm.
Bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Hơn 100 bản đồ và tư liệu trưng bày tại triển lãm là một phần bằng chứng lịch sử.
Và cơ sở pháp lý chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa.
Và Trường Sa trên Biển Đông.
Các tư liệu cho thấy các nhà nước Việt Nam từ thời kỳ phong kiến đến thời kỳ.
Xã hội chủ nghĩa ngày nay đã khai phá, xác lập, thực thi và bảo vệ chủ quyền quốc gia.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa và nhiều vùng biển đảo khác thuộc lãnh thổ Việt Nam.
Triển lãm đã góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân.
Đặc biệt là tầng lớp thanh niên, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Trong việc bảo vệ và khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa.
Và Trường Sa thông qua các tư liệu lịch sử được công bố.
Triển lãm sẽ kéo dài từ ngày 22 đến hết ngày 26 tháng 6 tại Bảo tàng tỉnh Nam Định.
Đảo Cù Lao Chàm thuộc thành phố Hội An là một trong những đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Điều kiện sinh sống trên đảo tuy còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Nhưng những chiến sĩ công an của đảo Cù Lao Chàm vẫn luôn kề vai sát cánh với người dân nơi đây.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên đảo cho người dân và du khách tham quan.
Trung tá Thái Xuân Thạnh hiện là đội phó đội cảnh sát xây dựng phong trào.
Và quản lý bảo vệ dân phố thành phố Hội An.
Anh thường nói đùa rằng mình mang cái duyên với biển cả.
Bởi 30 năm anh công tác trong ngành công an.
Thì có gần 20 năm anh gắn bó với xã đảo Cù Lao Chàm đầy nắng gió.
Anh vốn là công an thành phố Hội An.
Nhưng đã tự nguyện xin tăng cường ra đảo Cù Lao Chàm.
Nhằm giúp bà con ổn định tình hình an ninh trật tự.
Của thành phố ra là gắn bó đây là rất lâu.
Cũng như ở với gia đình thì rất chi là tâm tình.
Cũng như là coi như là người trong nhà.
Với gần 20 năm công tác trên đảo.
Anh Thạnh thuộc hết tên từng người dân.
Từng đường đi trên hòn đảo nhỏ bé này.
Trong thời gian này, anh đã phối hợp với lực lượng công an xã.
Đảm bảo an ninh trên đảo.
Cùng với bộ đội biên phòng tiến hành kiểm tra, kiểm soát đối với khách du lịch.
Nhắc nhở du khách giữ gìn vệ sinh, bảo vệ cảnh quan môi trường.
Khi rảnh rỗi, anh qua thăm hỏi động viên bà con sinh sống bám đảo.
Dù bây giờ anh nhận nhiệm vụ nơi đất liền.
Nhưng anh vẫn thường xuyên ra đảo thăm bà con.
Và mọi người nơi đây vẫn đón anh bằng tình cảm nồng ấm.
Bản thân tôi là thường xuyên gắn bó với bà con của biển đảo.
Cho nên là rất được hiểu được cái tâm tư nguyện vọng của bà con nhân dân.
Coi hộ nào cũng giống như là nhà của mình hết.
Thế là khi mà ra lại địa bàn mình quản lý ở Cù Lao Chàm.
Các hộ gia đình coi mình giống như là một người con mà đi xa mới về.
Tuy hiện nay không còn công tác trên đảo.
Nhưng anh đã truyền tình yêu đảo của mình cho các thế hệ những người chiến sĩ công an trẻ ra đảo làm nhiệm vụ.
Anh hướng dẫn họ làm quen với người dân, với cuộc sống trên hòn đảo.
Khi có tin liên quan đến an ninh trật tự xuất hiện trên địa bàn.
Họ đều báo ngay cho lực lượng công an.
Có cái công việc gì thì mình báo ngay cho bên công an.
Hay là có cái gì mà.
Đối tượng xấu hay là mấy cái gì mà đáng nghi.
Thì mình báo cáo ngay với chỗ anh Thạnh.
Vì ảnh là người trên địa bàn này.
Bên cạnh việc giữ vững an ninh trật tự trên đảo.
Chủ trương của lãnh đạo công an thành phố Hội An.
Là luôn kết hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng tại biển Cù Lao Chàm.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đặc biệt bảo vệ chủ quyền biển đảo tại Cù Lao Chàm.
Chúng tôi có tiến hành tổ chức các lực lượng.
Phát động phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nêu cao tinh thần cảnh giác của nhân dân.
Tuyên truyền vận động nhân dân.
An tâm vươn khơi bám biển.
Chính bởi sự quan tâm sâu sát của các lực lượng chức năng trên đảo.
Trong đó có những chiến sĩ công an tâm huyết như anh Thạnh.
Nên mặc dù đảo Cù Lao Chàm có số lượng du khách trong và ngoài nước đến tham quan rất đông.
Nhưng tình hình an ninh trật tự rất được đảm bảo.
Người dân yên tâm lập nghiệp sinh sống trên hòn đảo tươi đẹp này.
Vào sáng qua tại Hà Nội, Đảng ủy Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
đã tổ chức đại hội đảng bộ lần thứ tám nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Trong nhiệm kỳ 2010-2015, Đảng bộ Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Đã bám sát chủ trương, chỉ thị, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.
Công tác chính trị tư tưởng thường xuyên được chú trọng, đổi mới.
Phù hợp với tính chất của đơn vị.
Triển khai nghiên cứu, học tập, thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Các nghị quyết của Đảng ủy cấp trên, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Niềm tin của cán bộ Đảng viên đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Đặc biệt trong nhiệm kỳ 5 năm vừa qua, trường đã được nâng cấp lên thành hệ cao đẳng.
Phát biểu tại đại hội, Thiếu tướng Phó giáo sư Tiến sĩ Đỗ Ngọc Cẩn.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Biểu dương và chúc mừng những thành tích mà Đảng bộ nhà trường đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng thời đề nghị Đảng bộ nhà trường tập trung vào 5 mặt công tác trong nhiệm kỳ tới.
Trước hết phải xây dựng Đảng bộ thật sự trong sạch, vững mạnh.
Tăng cường hơn nữa công tác xây dựng Đảng trên cả ba mặt chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Nâng cao trách nhiệm trong tự phê bình và phê bình.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát, nâng cao chất lượng sinh hoạt Đảng.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý, đổi mới phương pháp dạy học.
Xây dựng môi trường giáo dục trong sạch vững mạnh.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 lần thứ 8.
Nhiệm kỳ 2015-2020 gồm 17 đồng chí.
Chiều qua, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức buổi gặp mặt.
Các cơ quan thông tấn báo chí giới thiệu về các hoạt động tiến tới Đại hội thi đua quyết thắng.
Toàn quân lần thứ 9. Đây là đại hội được tổ chức theo định kỳ 5 năm một lần.
Năm nay có 305 tập thể cá nhân tiêu biểu sẽ được tuyên dương.
Đại hội thi đua quyết thắng lần thứ 9 sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7.
Tại Hà Nội nhằm đánh giá kết quả công tác thi đua khen thưởng và phong trào thi đua quyết thắng.
Giai đoạn 2010-2015, xác định phương hướng mục tiêu công tác thi đua khen thưởng.
Và phong trào thi đua quyết thắng giai đoạn 2015-2020, đẩy nhanh việc tuyên truyền phổ biến.
Nhân rộng, làm theo điển hình tiên tiến, làm cho phong trào học tập gương người tốt.
Việc tốt trở thành phong trào tự giác thường xuyên trong toàn quân.
Ngoài chương trình chính là tuyên dương và giao lưu với các điển hình tiên tiến.
Được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình quốc phòng, sẽ có các hoạt động đi kèm như trưng bày hình ảnh.
Triển lãm giới thiệu những sáng kiến tiêu biểu, sản phẩm đặc sắc.
Thể hiện kết quả phong trào thi đua quyết thắng của các đơn vị lực lượng vũ trang.
Trong giai đoạn 2010-2015 tại khu trưng bày triển lãm bên ngoài hội trường Bộ Quốc phòng từ ngày 30 tháng.
Chuyển sang phần tin quốc tế, ngày hôm qua 23 tháng 6.
Hội nghị cấp cao chiến lược hợp tác kinh tế AIE Awadi Sao Phraya Mekong lần thứ 6.
Gọi tắt là ACMECS 6 đã diễn ra tại Naypyitaw, Myanmar.
Với sự tham dự của các nhà lãnh đạo cấp cao các nước Campuchia, Lào, Thái Lan và Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam đã tham dự hội nghị này.
Các nhà lãnh đạo đã ghi nhận những tiến bộ đạt được trong triển khai kế hoạch hành động giai đoạn
Đặc biệt là trong kết nối giao thông.
Tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư giữa năm nước.
Phát triển các hành lang kinh tế liên quốc gia như hành lang kinh tế Đông Tây.
Hành lang kinh tế phía Nam, phát triển du lịch xanh và hợp tác nông nghiệp.
hội nghị đã thông qua kế hoạch hành động giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Với mục tiêu nâng cao sức cạnh tranh của các nền kinh tế.
Đưa ACMECS thành điểm đến hàng đầu về đầu tư và du lịch.
Hình thành cơ sở sản xuất thống nhất trong khu vực ACMECS.
Trong đó, xác định 8 lĩnh vực hợp tác ưu tiên.
Gồm tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư, nông nghiệp.
Các điểm tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, xây dựng kế hoạch phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong vận chuyển đề thi và phòng ngừa ùn tắc giao thông. Các đơn vị vận tải tập.

Đoàn Hà Nội sẽ huy động lực lượng thanh niên tình nguyện cùng tham gia hỗ trợ để đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông cho các thí sinh tham dự kỳ thi. Sáng qua ngày 23 tháng 6, đoàn kiểm tra liên ngành của Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Công an do Phó Chánh Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải Thạch Như Sĩ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Thanh tra tỉnh để kiểm tra công tác kiểm soát tải trọng phương tiện của tỉnh.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Địa phương đã tổ chức quán triệt việc thực hiện chủ trương kiểm soát tải trọng xe trên đường bộ.
Đến 56 đơn vị và yêu cầu các đơn vị này phải ký cam kết thực hiện không xếp hàng quá tải lên xe ô tô.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2014 đến ngày 31 tháng 5 năm 2015.
Trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động ở Quảng Ngãi đã hoạt động 24 trên 24 giờ.
Trạm đã cân tải trọng hơn 7.300 trường hợp và phát hiện hơn 1.100 phương tiện chở quá tải.
Xử lý 84 phương tiện vi phạm các lỗi khác.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng của tỉnh.
Quảng Ngãi còn tổ chức kiểm tra việc chấp hành các quy định xếp hàng hóa.
Kiểm tra tải trọng tại các khu vực đầu mối xếp hàng.
Sử dụng cân xách tay để kiểm soát tải trọng phương tiện.
Phó Chánh Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải thay mặt đoàn kiểm tra.
Đã ghi nhận và đánh giá cao công tác kiểm soát tải trọng phương tiện tại Quảng Ngãi.
Tỉnh Quảng Ngãi thời gian qua đến cần tăng cường hơn nữa.
Việc kiểm soát, xử lý tải trọng phương tiện tiến tới ngăn chặn triệt để các phương tiện chở quá tải trong quy định.
Bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông và đảm bảo an toàn giao thông.
Vào lúc 12 h 30 phút trưa ngày hôm qua 23 tháng 6.
Tại km 1409+100 đường Hồ Chí Minh, khu vực đèo Lò Xo.
Đoạn qua địa phận huyện vùng cao Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Giáp danh huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
làm một người tử vong tại chỗ và 4 người khác bị thương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV Quảng Nam về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Xe ô tô khách mang biển kiểm soát 48B 00016 chạy tuyến Đắk Nông - Hà Nội.
Do lái xe Lê Quang Huấn, trú tại thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Trên xe chở 46 người, gồm 42 hành khách và 4 lái, phụ xe.
Xe ô tô đang lưu hành theo hướng Kon Tum, Quảng Nam.
Đến km 1409+100 đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua địa phận huyện vùng cao Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Thì mất thắng, đã lao xuống vực sâu 50 mét.
Theo nhiều hành khách.
Đi trên xe cho biết, khi xe đang xuống dốc thì mất thắng.
Tài xế buộc cho xe đánh vào ta luy dương.
Nhưng xe chạy nhanh và lao về phía ta luy âm.
Rất may, khi xe ô tô lao xuống, gặp phải hai cây gỗ cao to.
Làm giảm tốc độ, xe lật nhào.
Nếu không thì hậu quả vụ tai nạn sẽ khó lường.
Thì trên đường xuống đổ đèo thì chỉ đi được km khoảng 30 cây trên giờ thôi chứ không thể đi được đèo. Thì sự cố bỏ phanh không may mà mất phanh. Cho nên nhiều cái này là không thể xử lý kịp được.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam và lãnh đạo huyện Phước Sơn đã có mặt kịp thời chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Do địa hình núi cao, qua đèo Lò Xo, qua khu dân cư.
Nhưng hơn 200 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông, công an, bộ đội, dân quân tự vệ.
Huyện Phước Sơn và tỉnh Quảng Nam đã tham gia cứu hộ cứu nạn.
Vận chuyển các nạn nhân bị thương đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Phước Sơn.
Riêng 3 trường hợp bị thương nặng đã chuyển về tuyến trên.
Bệnh viện Đa khoa khu vực miền núi phía Bắc Quảng Nam.
Đến 17 giờ chiều ngày 23 tháng 6.
Một nạn nhân tử vong là ông Vũ Văn Năm, chú thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã được lực lượng cứu hộ cứu nạn đưa ra khỏi hiện trường và bàn giao cho gia đình. Địa bàn giáp ranh giữa tỉnh Quảng Nam và tỉnh Kon Tum, giữa hai huyện Phước Sơn và Đắk Glei, cho nên điều kiện.
Đi lại rất khó khăn thì chúng tôi chỉ đạo cho ban an toàn giao thông kịp thời đến thăm động viên những trường hợp bị thương, hỗ trợ cho mỗi trường hợp là 1 triệu đồng. Bên cạnh đó chúng tôi đã chỉ đạo cho Ủy ban huyện Phước Sơn.
Thăm hỏi, động viên cho những trường hợp bị thương, mức hỗ trợ cũng mỗi một người là 1 triệu. Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã điều 6 xe chuyên dụng.
Kể cả xe cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Quảng Nam.
Đến hiện trường khắc phục hậu quả.
Do trời tối, thời tiết xấu, đến 20 giờ tối ngày 23 tháng 6.
Vẫn chưa trục vớt xe ô tô lên được.
Ubnd tỉnh Quảng Nam chỉ đạo tạm thời dừng công tác cứu hộ.
Đến sáng ngày 24 tháng 6, tiếp tục triển khai phương án trục vớt.
Hiện tại, các cơ quan chức năng đã phân luồng, đảm bảo an toàn giao thông.
Và tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Sau đây là thông tin về các vụ tai nạn xảy ra tại một số địa phương mà chúng tôi vừa cập nhật.
Vào trưa hôm qua 23 tháng 6, tại km 121.
450, quốc lộ 20, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô với xe mô tô đi ngược chiều.
Sau khi va chạm, xe ô tô lao.
Sang ven đường bên phải, tiếp tục va chạm với một xe ô tô khác.
Và va chạm vào phía sau xe máy do chị Đặng Thị Hoài Thanh điều khiển.
Hậu quả làm ba người đi trên xe máy bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Trong đó, anh Nguyễn Chí Tài đã tử vong tại Bệnh viện 2 Lâm Đồng.
Xe ô tô và mô tô đều bị hư hỏng nặng.
Cùng ngày, tại quốc lộ 1A, đoạn qua xã Vượng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người tử vong tại chỗ.
Xe ô tô chưa xác định danh tính tài xế chạy theo hướng Nam Bắc.
Đã đâm vào xe máy đang chạy cùng chiều do anh Nguyễn Trung điều khiển.
Hậu quả, anh Nguyễn Trung tử vong tại chỗ.
Còn tại An Giang, vào lúc 3 giờ ngày 23 tháng 6, trên quốc lộ 91.
Đoạn thuộc phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Xe tải do tài xế Võ Tấn Khoa, chú tỉnh Sóc Trăng điều khiển.
Trên quốc lộ 91 hướng từ Châu Đốc về Long Xuyên.
Khi đến khu vực đường dẫn lên dốc cầu Trà Ôn thuộc phường Bình Đức.
Thành phố Long Xuyên, thì tài xế ngủ gật không làm chủ được tay lái.
Nên đã leo lên, nằm trọn giữa dải phân cách, rồi đâm vào cột đèn.
Rất may thời điểm xảy ra tai nạn vào sáng sớm.
Nên ít người lưu thông, không gây thiệt hại về người.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên cả nước trong 4 ngày.
Từ ngày 20 tháng 6.
Đến ngày 23 tháng 6 năm 2015, làm chết 95 người, bị thương 121 người. Phần cuối của chương trình như thường lệ là những thông tin về dự báo.